Trung tâm và Công viên Di sản các nhà khoa học Việt Nam vừa tổ chức khai trương phòng trưng bày về Giải thưởng Hồ Chí Minh của các nhà khoa học Việt Nam với chủ đề Khoa học sáng tạo và cống hiến.
Trưng bày này giới thiệu 14 công trình khoa học được trao tặng giải thưởng Hồ Chí Minh, qua đó giúp người xem tìm hiểu sự sáng tạo và những đóng góp cống hiến của các nhà khoa học nổi tiếng Việt Nam.
Như giáo sư Đặng Văn Ngữ, giáo sư Tôn Thất Tùng, giáo sư Hoàng Tụy, giáo sư Nguyễn Đình Tứ, giáo sư Nguyễn Văn Đạo.
Giải thưởng Hồ Chí Minh là giải thưởng danh giá nhất của nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, trao tặng cho những công trình nghiên cứu đặc biệt xuất sắc, có giá trị cao về khoa học, kỹ thuật, văn học và nghệ thuật.
Trưng bày có sự bảo trợ của Bộ Khoa học và Công nghệ cùng Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.